Tiểu mục Sắc màu thế giới ngay bây giờ sẽ chia sẻ tới quý vị những câu chuyện thú vị.
Vào ngày 15 tháng 7, cơ quan vũ trụ Liên bang Nga Roscosmos cho biết đã ký một thỏa thuận với cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA.
Nhằm đảm bảo duy trì các hoạt động trên trạm vũ trụ quốc tế ISS.
Thỏa thuận trên cho phép các phi hành gia của Nga bay trên tàu vũ trụ do Mỹ sản xuất.
Và đổi lại, các phi hành gia của Mỹ có thể đi trên tàu vũ trụ Soyuz của Nga.
Trong khi đó, NASA cho biết sẽ nối lại các chuyến bay lên ISS với Nga để đảm bảo hoạt động của ISS.
Cũng như là các sự hiện diện của nhà du hành Mỹ trên trạm nghiên cứu không gian này.
Bất chấp căng thẳng leo thang giữa Mỹ và Nga liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine.
Vào hôm ngày 30 tháng 3 vừa qua, một nhà du hành người Mỹ cùng với hai đồng nghiệp của Nga trên ISS.
Đã trở về trái đất bằng tàu vũ trụ Soyuz MS-19 của Nga.